Thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy.
Mới đây, bệnh viện đã phối hợp với Công an quận 5 tp hcm.
Bắt giữ một trường hợp có hành vi chiếm đoạt tài sản của thân nhân bệnh nhân đi khám chữa bệnh.
Đồng thời để nghi can của vụ án thực hiện lại hành vi phạm tội khi dùng thuốc hướng thần.
Chiếm đoạt tài sản tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, ngày 22 tháng 4, Công an phường 12 quận 5 tiếp nhận tin báo mất tài sản của chị PTT.
sinh năm 1988, trú tại tỉnh Long An.
Theo trình báo, khi chị T đang ngồi tại khu vực chờ thông tin của khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy.
Thì có một người phụ nữ tiếp cận, trò chuyện và mời chị T uống một ly nước.
Sau đó chị T rơi vào giấc ngủ mê man, đến khi tỉnh dậy, toàn bộ tiền mặt và một số tài sản khác bị mất.
Chị T đã trình báo cơ quan công an.
Tiếp theo đó, ngày 24 tháng 4, Công an phường 12 quận 5 tiếp tục nhận thông tin trình báo của chị HTNH.
Sinh năm 1976, trú tại tỉnh Tiền Giang, về việc bị mất tài sản vào khoảng 17 h ngày 23 tháng 4.
Với cùng thủ đoạn tương tự như chị T gặp phải.
Chị Hát bị mất một túi xách có chứa 57 triệu đồng, vòng vàng, hai sợi dây chuyền vàng, năm nhẫn vàng, vòng tay bằng cẩm thạch bọc vàng.
Nhận định hai vụ án do cùng một đối tượng thực hiện, Ban chỉ huy Công an quận 5 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với đội nghiệp vụ tập trung toàn bộ lực lượng truy xét nhanh, không để đối tượng tiếp tục gây án.
Với sự phối hợp chặt chẽ của Bệnh viện Chợ Rẫy, 11 giờ ngày 25 tháng 4, Công an quận 5 phối hợp với Công an quận Tân Bình.
Đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Ngọc Trâm, sinh năm 1991, cư trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 15, quận Tân Bình.
Tại cơ quan công an, Huỳnh Ngọc Trâm đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, do không có tiền tiêu xài nên Trâm đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trâm tiếp cận những người phụ nữ ngồi một mình trong bệnh viện, sau đó trò chuyện để tạo lòng tin.
Rồi đưa nạn nhân uống một ly nước có pha thuốc an thần.
Sau khi nạn nhân mê man, tê liệt ý chí, Trâm cướp tài sản và tẩu thoát.
Với thủ đoạn như trên, Trâm đã thực hiện 3 vụ cướp tài sản của chị PTT, chị HTNH và một phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Thông tin từ Công an quận 5, tổng số tiền mặt mà đối tượng Trâm đã chiếm đoạt là trên 60 triệu đồng.
Cùng nhiều trang sức có giá trị trên 74 triệu đồng.
Thông qua sự việc nói trên, ban giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy khuyến cáo người dân đến khám bệnh.
Hoặc đưa người thân đi khám bệnh cần cảnh giác khi được người lạ mời dùng nước hay thức ăn để tránh bị kẻ xấu chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Huỳnh Ngọc Trâm về tội cướp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.